Trong khi những sai phạm cũ chưa được giải quyết thì các công trình sai phạm mới vẫn lén lút mọc lên bất chấp những biện pháp cưỡng chế của chính quyền sở tại.
Để che mắt lực lượng chức năng, bên ngoài các đối tượng treo biển trang trại chăn nuôi.
Nhưng bên trong lại là khu nhà xưởng với các thiết bị máy móc đang hoạt động hết công suất.
Khi thấy ống kính của máy quay, hầu hết những nhà xưởng đều được khóa trái cửa và tạm dừng hoạt động như thế này.
Trong khi đó, ở ngay quận nội đô Hoàng Mai, các sai phạm về trật tự xây dựng vẫn luôn là vấn đề nhức nhối từ hàng chục năm nay.
Tại hầu khắp các phường như Thanh Trì, Lĩnh Nam, Vĩnh Hưng, hàng loạt nhà xưởng quy mô lớn vẫn án ngữ trình ình trên hàng chục nghìn mét vuông đất nông nghiệp.
Nhà xưởng sản xuất, kho chứa hàng hóa, bãi trông giữ xe, toàn là các loại hình kinh doanh có nguy cơ cháy nổ rất cao.
Trong khi những vi phạm cũ chưa được giải quyết, các vi phạm mới đã mọc lên.
Khiến cho bức tranh toàn cảnh về quận Hoàng Mai thật lụp sụp, nhếch nhác.
Việc xây dựng các loại nhà xưởng trên đất nông nghiệp ngay giữa trung tâm thủ đô đã là một điều hết sức nguy hiểm.
Nhưng ở phường Vĩnh Hưng, các đối tượng còn xây dựng trái phép hàng trăm căn nhà để ở ngay trên đất ruộng, đất ao hồ.
rồi bán ồ ạt, gây nhiễu loạn thị trường bất động sản, trực tiếp ảnh hưởng đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong nhân dân.
Tại ngõ 200 phố Vĩnh Hưng thuộc phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Một diện tích lớn đất nông nghiệp nay đã bị quây tôn, xây dựng nhà ở và giao bán công khai trên khắp các trang mạng xã hội. Cả cái cánh đồng đằng trước này là ngày xưa là cái ruộng, bây giờ xây hết trong nhà, kín nhà trong bây giờ nó cứ xây lên từng mạch một là bán. Bán đắt không? Cứ mỗi căn nó 30 mét là bán hơn tỷ, 2 tỷ.
Cũng theo người dân, do nhu cầu nhà ở tăng cao, trong khi đại đa số người dân không đủ tiền để mua nhà ở có đầy đủ pháp lý.
Họ buộc phải mạo hiểm mua các căn nhà xây dựng trái phép với mức giá rẻ.
Có cầu là ắt có cung, vậy là phân khúc nhà ở trái phép hình thành và nở.
người đàn ông nhận mình là chủ khu đất trên
ngay sau khi thấy ông kính máy quay ông ta lập tức kéo cổng
300 mét, nó đừng đòi 4 triệu mà tao sẽ giả nó 2 triệu nó đi phải.

Căn, 30 mét một căn hoặc 34 mét một căn.
máy sưởng này là anh kinh doanh sản xuất cái gì
Xe nhanh dầu lắm nhỉ. Bây giờ làm nào? Người đàn ông.
Là chủ khu đất trên, ngay sau.
không bằng cái dưới trái thì mình làm cái sưởng sản xuất đặc trưng lớn

Ra kéo tôn đúng không? Không, phòng cháy chữa cháy thì mình làm cái xưởng sản xuất được thứ lớn ấy, thì mình gì nhưng mà thực chất ra thì nó vứt tí một thôi mà. Ừ. Nói đồng chí thế chứ còn làm với quy mô đồng chí biết. Ừ. Nếu mà làm một quy mô thì nó phải đảm bảo tất cả mọi yếu tố con người rồi là tài sản. Nhưng đây gọi là phẹt thế nhá. Nói thế đồng chí biết đấy.
Cứ như vậy, cả một khu dân cư mọc lên trên đất nông nghiệp ở phường Vĩnh Hưng này.
Đáng chú ý, hàng chục căn nhà như thế này vừa mới được hoàn thiện cách đây chừng một năm.
Nghĩa là sự việc xảy ra trước và sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ban hành văn bản chỉ đạo tập trung thực hiện theo chuyên đề số 03.
Đối với nội dung công tác quản lý sử dụng đất nông nghiệp, đất chưa sử dụng.
Đất sử dụng trái mục đích trên địa bàn thành phố vào ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Thành phố đã nhiều lần chỉ đạo quyết liệt, thậm chí còn gắn với trách nhiệm của người đứng đầu chính quyền cơ sở.
Nhưng sai phạm vẫn nối tiếp diễn ra. Vậy nguyên nhân do đâu?
Làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Phường Vĩnh Hưng, ông Ngô Mạnh Cường nói như thế này. Học về phòng cháy cháy. Đấy, nói thật là anh, quan điểm của anh là cũng là rất là đấy, em thấy anh ra xong anh cũng chỉ trao đổi xong anh ấy thôi, bởi vì là cái việc đấy là việc của cơ quan, việc của bọn em thôi, còn anh rất là tinh thần là anh em là chia sẻ với nhau. Rất nhiều thứ mà anh làm bây giờ anh cũng còn phải, tức là cũng phải ở trong cái mức độ, tức là nó là ở mức độ nào đấy, tức là để anh. Nó có rất nhiều nguyên nhân. Khi đã xây dựng một cái hệ thống chính quyền.
Thì bao giờ nhà nước cũng phải có đầy đủ tất cả những yếu tố bảo đảm.
Từ cơ sở pháp lý đến cơ sở vật chất, đến vấn đề nhân sự, vấn đề tổ chức.
Và cái năng lực để triển khai.
Và khi có những quy định pháp luật thì bao giờ người ta được phổ biến, được giáo dục và thậm chí tập huấn.
Ở mức độ thấp nhất người ta có thể nói là cả cái hoạt động cầm tay chỉ việc.
Thì không thể nói là chỉ là vấn đề yếu kém.
Mà theo tôi cái nguyên nhân ở đây chính là vấn đề.
Có thể ở đây là lợi ích nhóm ở trên phạm vi địa phương.
Và có thể có một số những cái thành phần lợi dụng cái khả năng kinh tế của mình.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến các hành vi hay các quyết định của chính quyền địa phương.
Xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp là cái hành vi mà có thể trực tiếp là hủy hoại cái tài nguyên đất.
Đồng thời là không đảm bảo các cái mỹ quan đô thị do công trình là công trình tạm bợ và công trình.

Đồng thời nữa là vì là không có đủ các điều kiện về quy định về xây dựng.
Cho nên sẽ cũng không được cấp phép về phòng cháy chữa cháy.
Là cái nguy cơ cháy nổ cũng sẽ rất là cao.
Bởi vì không có đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy theo luật định.
Ngoài ra nữa thì rõ ràng tất cả những yếu tố nêu trên thì nó ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự của địa phương và khu vực.
Như vậy để thấy việc buông lỏng trong lãnh đạo chỉ đạo.
Để xảy ra tình trạng xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp tràn lan.
Kéo theo việc mua bán trái phép nhà ở trên đất nông nghiệp.
Dẫn đến những hệ lụy khôn lường, làm nhiễu loạn xã hội là thực trạng đáng báo động.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh đến quý khán giả trong các chương trình tiếp theo.